Báo cáo của Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ đầu năm đến nay, vấn đề tai nạn trên địa bàn đã giảm cả ba mặt, gồm số vụ, số người chết và bị thương.
Tuy nhiên, các địa phương cần tập trung quyết liệt nhiều biện pháp để thực hiện hiệu quả công tác bảo đảm an toàn trong những tháng cuối năm.
Ban An toàn giao thông thành phố yêu cầu các sở, ngành, quận, huyện tập trung rà soát, triển khai xử lý hiệu quả 19 điểm đen tai nạn giao thông.
Vị trí mất an toàn giao thông, mở các đợt cao điểm phối hợp liên ngành tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Sử dụng chất kích thích, vi phạm tốc độ, điều khiển phương tiện không đảm bảo điều kiện an toàn kỹ thuật.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các công trình hạng mục giao thông trọng điểm cấp bách tại khu vực trung tâm.
Các cửa ngõ ra vào thành phố, rà soát phấn đấu đến cuối năm xóa từ 2 đến 3 điểm nguy cơ ùn tắc.
Tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ trong quản lý khai thác, điều hành giao thông đô thị.
6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 1.669 vụ tai nạn giao thông.
So với cùng kỳ đã giảm 115 vụ, 39 người chết và giảm 68 người bị thương.